Hàng ngàn lượt người đã tới các ATM gạo ở một số địa điểm để nhận hỗ trợ 3 kg gạo mỗi lần bấm.
Tại một số gian hàng không đồng do Mặt trận Tổ quốc tổ chức.
Mỗi hộ khó khăn được hỗ trợ một phiếu mua hàng trị giá 500.000 đồng.
Cùng với đó, rất nhiều nhà hảo tâm đã trực tiếp trao quà cho các hộ khó khăn.
Tính đến hiện tại, Mặt trận Tổ quốc của tỉnh đã tiếp nhận 67 tỷ đồng.
Bao gồm tiền mặt và hàng hóa từ các tổ chức và cá nhân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.